Nam học sinh đã dùng dao đâm trọng thương thầy chủ nhiệm của mình. Vụ việc xảy ra vào khoảng 10 giờ 30 phút ngày 5 tháng 4, thầy giáo chủ nhiệm lớp 12A6 trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình vừa ra khỏi cổng trường thì bị một nam sinh lớp 12A6 đâm trọng thương vào vùng bụng.
Ngay sau đó, thầy giáo này đã được các đồng nghiệp đưa đi cấp cứu ở bệnh viện Cuba Đồng Hới. Nam sinh gây ra vụ việc cũng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Trong khi đó, thì tại Hải Phòng, liên quan đến vụ việc một giáo viên chủ nhiệm bắt học sinh xúc miệng bằng nước giặt giẻ lau bảng.
Vào chiều qua, hiệu trưởng trường tiểu học An Đồng, An Dương, Hải Phòng, nơi xảy ra vụ việc cho biết đã chấm dứt hợp đồng lao động với giáo viên trên.
Theo quyết định này, bà Nguyễn Thị Minh Hương, giáo viên chủ nhiệm lớp 3A5 đã vi phạm quy định về đạo đức nhà giáo do Bộ Giáo dục quy định ban hành.
Thời gian chấm dứt hợp đồng từ ngày 5 tháng 4 năm 2018.
Trước đó vào chiều 3 tháng 4, ban giám hiệu nhà trường nhận được thông tin cô giáo Nguyễn Thị Minh Hương răn đe học sinh nào nói chuyện trong giờ học sẽ bị phạt lấy nước giặt giẻ lau bảng, súc miệng.
Cháu Phạm Phương Anh là người đã phải nhận hình thức kỷ luật này.
Công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái cho biết vừa bắt giữ ba đối tượng là Mùa A Lo, chú tỉnh Điện Biên, Khang Du Chư và Giàng A Di cùng chú tỉnh Yên Bái về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 28 tháng 3 năm 2018, tại khu vực xã Chế Cu Nha, huyện Mù Cang Chải, tổ công tác đã bắt quả tang Mùa A Lo đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin.
Đấu tranh khai thác, cơ quan công an triệu tập hai đối tượng là Khang Du Chư và Giàng A Di.
Tại cơ quan công an, các đối tượng này khai đã gọi điện cho Lo nhờ mua hai bánh heroin với giá là 180 triệu và hẹn giao dịch tại bản Nà Dề Thàng, xã Chế Cù Nha, huyện Mù Cang Chải.
Tuy nhiên, Lo chỉ mua một bánh heroin vì không đủ tiền.
Khi Lo đang trên đường mang ma túy đến điểm hẹn thì bị tổ công tác công an huyện Mù Cang Chải bắt quả tang.
Chiều qua 5 tháng 4, Công an cửa khẩu Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đang tạm giữ Trần Quang Dự, quê ở Nghệ An để làm rõ về việc trộm đồ trong vali của khách.
Dự là nhân viên của trung tâm phục vụ sàn đỗ. Rạng sáng 3 tháng 4, Dự được phân công phục vụ chuyến bay của hãng hàng không Hồng Kông Airlines đáp xuống sân bay Tân Sơn Nhất.
Khi đang chuyển hành lý từ trong hầm hàng ra băng chuyền sân bay.
Thấy một túi xách có một dây kéo bị hở, bên trong có điện thoại Samsung nên Dự đã lấy trộm.
Ngoài ra, Dự còn mở một vali khác không có ổ khóa để lấy trộm điện thoại hiệu BlackBerry của khách.
Khi hết ca trực, Dự dùng áo phản quang cuốn hai điện thoại thì bị nhân viên an ninh sân bay phát hiện.
Một cơ sở dùng hóa chất không rõ nguồn gốc để tẩy trắng dừa.
Chuyên cung cấp cho các resort khách sạn trên địa bàn tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Quảng Nam phát hiện bắt quả tang.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở này có 6 công nhân đang tiến hành gọt vỏ dừa.
Sử dụng hóa chất màu trắng không có nhãn mác, không rõ nguồn gốc xuất xứ để ngâm ủ dừa.
Tác dụng tẩy trắng vỏ dừa, tạo màu sắc bắt mắt.
Tổ kiểm tra đã tiến hành lập biên bản thu giữ 4,5 kg hóa chất nói trên.
Để kiểm định, niêm phong 200 quả dừa đã ngâm hóa chất và 100 lít nước đã pha hóa chất để kiểm tra.
Vâng, vào sáng nay khi đi làm thì quý vị và các bạn có cảm thấy lạnh không ạ?
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương thì tới sáng hôm nay, ngày 6 tháng 4,
Bộ phận không khí lạnh đã ảnh hưởng đến Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, sau đó ảnh hưởng đến các tỉnh Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
Có nơi rất to và rải rác có rông.
Tại Hà Nội trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 17 độ.
Từ chiều tối và đêm nay ở các tỉnh Trung Trung Bộ và Tây Nguyên có mưa rào và rải rác có dông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh. Vâng, và thông tin về thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh vào lúc 9 giờ sáng nay, thứ Sáu ngày 6 tháng 4. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị.